Ngày hôm qua mùng 2 tháng 12 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra hội thảo tuyên truyền công tác xây dựng Đảng và truyền thông phát triển du lịch trên báo Đảng, Đài phát thanh, truyền hình các tỉnh khu vực phía Bắc. Hội thảo có sự tham dự của 28 cơ quan báo Đảng và Đài phát thanh truyền hình phía Bắc.
Hội thảo đã thảo luận hai vấn đề chính là tuyên truyền công tác xây dựng Đảng, những vấn đề đặt ra trong giai đoạn hiện nay và phối hợp truyền thông để phát triển du lịch.
Các đại biểu đã chia sẻ những kinh nghiệm hay trong thực tiễn công tác tuyên truyền tại địa phương, cùng thảo luận những khó khăn vướng mắc và đưa ra nhiều hướng giải quyết hiệu quả.
Qua hội thảo, cơ quan báo chí các tỉnh đã cùng kết nối để tạo hiệu ứng truyền thông mạnh mẽ trong việc truyền thông về công tác xây dựng Đảng, tuyên truyền về du lịch.
Góp phần thúc đẩy phát triển du lịch bền vững, quảng bá hình ảnh vùng đất và con người của các địa phương ra cả nước.